Xin kính chào và mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin nhanh 20 giờ.
Liên quan đến vụ nổ lò hơi đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh.
Ở xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai khiến 6 người tử vong và 7 người bị thương.
Đến 17 giờ chiều nay, các lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai vẫn đang tập trung cứu người bị thương.
Và khám nghiệm hiện trường lấy lời khai của các cá nhân để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Vào khoảng 8 giờ sáng nay, hàng chục công nhân đang làm việc thì bất ngờ có tiếng nổ lớn.
Bước đầu xác định có 6 người tử vong, 7 người bị thương.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết nguyên nhân ban đầu của vụ nổ là do lỗi kỹ thuật lò hơi.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và lãnh đạo công an tỉnh.
Đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo các phòng nghiệp vụ và công an cơ sở.
Phối hợp với các ngành liên quan khẩn trương khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ và xử lý hậu quả của vụ tai nạn lao động.
Cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã tới Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Để thăm hỏi thân nhân các gia đình có người tử vong và số người bị thương đang được điều trị tại bệnh viện.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã hỗ trợ mỗi gia đình có nạn nhân tử vong 20 triệu đồng.
Và mỗi nạn nhân bị thương 10 triệu đồng.
Ngày hôm nay, Công an huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ cho biết vừa bắt giữ được đối tượng.
Dùng dao chém khiến một người tử vong và hai người bị thương.
Vào chiều ngày 30 tháng 4, một người đàn ông trú tại huyện Vĩnh Thạnh đã bị Võ Trí Cường.
Quê Kiên Giang chém nhiều nhát, sau đó đối tượng chém một cháu nhỏ khác.
Đến chiều cùng ngày, Cường tiếp tục vào nhà của một người phụ nữ chém người này rồi bỏ trốn.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu, tuy nhiên người đàn ông đã tử vong.
Được biết Cường là đối tượng có bệnh án tâm thần thuộc diện quản lý tại địa phương nơi cư trú.
Đã được gia đình đưa đi điều trị 3 đợt tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2.
Bốn đối tượng có hành vi mua bán trái phép 4 bánh heroin vừa bị công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Tại khu vực trên, công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ ba đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Gồm Giàng A Dơ, Giàng A Tính cùng chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên và Giàng Thị Xóa.
Chú huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai, thu giữ tại hiện trường 4 bánh heroin, một xe máy, 3 điện thoại di động, 5,5 triệu đồng tiền mặt.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Giàng Tú, chú huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan vụ cháy rừng trên dãy núi nối liền hai huyện Thanh Chương và Nam Đàn của tỉnh Nghệ An.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do một hộ dân ở xã Thanh Khai thuê ba người lên rừng đốt thực bì.
Trong điều kiện thời tiết nắng nóng dẫn đến cháy rừng.
Hiện cơ quan công an đã mời 4 người nghi có liên quan đến trụ sở để phục vụ.
Công tác điều tra.
Trước đó vào sáng ngày 30 tháng 4, người dân đã phát hiện đám cháy xuất phát từ khu vực giáp rừng keo.
Đã thu hoạch của hộ dân này. Đám cháy sau đó lan rộng ra, hàng trăm người gồm nhiều lực lượng.
Đã được huy động để dập lửa và đến khoảng 22 giờ cùng ngày đám cháy cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên đến sáng nay ngọn lửa tiếp tục bùng cháy tại khu vực rừng xã Nam Thái.
Và cháy lan ngược sang rừng ở xã Thanh Khai.
Hiện chính quyền Thanh Trương và huyện Nam Đàn đã điều động cả trăm người đến dập lửa.
Và đến 10 giờ sáng cùng ngày.
Thì đám cháy mới được dập tắt.
Đại diện đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3 thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Cho biết vừa phát hiện tài xế ô tô vi phạm về nồng độ cồn và chở quá 31 hành khách.
Vào khoảng 12 giờ ngày hôm nay, tổ công tác tiến hành kiểm tra xe ô tô khách loại 26 giường nằm.
Mang biển số Thanh Hóa tại km 259 trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện tài xế xe khách vi phạm.
Nồng độ cồn ở mức 0,099 mg trên một lít khí thở.
Cũng tại thời điểm kiểm tra, trên xe ô tô có 57 hành khách, tức vượt quá 31 người so với quy định.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính với tài xế với lỗi vi phạm nồng độ cồn.
Và chở quá số người quy định.
Với hai lỗi trên, tài xế và chủ phương tiện sẽ bị xử phạt 53 triệu đồng.
Đồng thời tài xế sẽ bị tước giấy phép lái xe 12 tháng.
Tạm giữ phương tiện trong 10 ngày làm việc và tước phù hiệu xe 2 tháng.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20.